Công an tp Biên Hòa và Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 3 đối tượng buôn bán pháo.
Để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Chiều ngày 15 tháng 1, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Lã Thị Trạng ngụ tại huyện Trảng Bom.
Tàng trữ trái phép 125 hộp và 4 khoanh pháo nổ.
Bà Trạng khai mua số pháo trên từ một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó đưa về địa phương tìm người bán lại để kiếm lợi phi pháp.
Chiều cùng ngày, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn và Lê Nguyễn Thanh Huy.
Đang chở pháo đi bán tại khu phố 5, phường Long Bình.
Tang vật thu giữ là hàng chục kg pháo hoa.
Hiện cả ba đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để xử lý theo quy định của pháp luật.